Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết trong ngày hôm nay, tức ngày mùng 3 Tết.
Sân bay này dự kiến khai thác 340 chuyến bay với khoảng 34 khách.
Trong số này, riêng quốc nội có trên 300 chuyến với gần 33.000 khách.
Nhằm đảm bảo nhu cầu đi lại tăng cao của người dân, các hãng hàng không và đơn vị phục vụ mặt đất.
Đã chủ động bố trí đủ nhân lực phục vụ, không để xảy ra ùn tắc cục bộ.
Năng lực nhà ga hoàn toàn đáp ứng các khung giờ cao điểm.
An ninh soi chiếu bố trí đầy đủ số lượng để phục vụ hành khách và đảm bảo số lượng dự phòng.